Sau một ngày làm việc khẩn trương với tinh thần trách nhiệm cao, hội nghị lần thứ tư Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
Đã hoàn thành các nội dung theo chương trình đề ra. Hội nghị đã thống nhất hiệp thương để trình Hội nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 3 khóa 9.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì bế mạc hội nghị. Nhấn mạnh nhiệm vụ của mặt trận ngày càng yêu cầu.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị trong năm 2021, mặt trận các cấp tiếp tục bám sát sự lãnh đạo của Đảng, yêu cầu thực tiễn của đất nước, triển khai hiệu quả các chương trình hành động đã đề ra tại Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9. Đặc biệt, cần tập trung nguồn lực xây dựng nhà ở kiên cố hơn cho nhân dân vùng thường xuyên bị thiên tai, lũ lụt và chăm lo Tết Nguyên đán cho người nghèo trên khắp mọi miền Tổ quốc. Mặt trận các cấp cần tiếp tục nâng cao chất lượng hoạt động giám sát.
Phản biện xã hội, trong đó có công tác cán bộ và đẩy mạnh việc giải quyết thấu đáo những kiến nghị đề xuất bức xúc của nhân dân.
Có các giải pháp cụ thể để người dân, địa phương, cơ sở vào cuộc mạnh mẽ hơn đối với công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.